Thưa quý vị, mưa sẽ là hình thái thời tiết chủ đạo của ngày hôm nay.
Trong khi ở Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa rông về chiều tối.
Thì Bắc Bộ sẽ bước vào đợt mưa lớn trên diện rộng, dự kiến sẽ kéo dài đến hết Chủ nhật.
Lưu ý quý vị là mưa to có thể xảy ra bất chợt trong ngày, kèm theo đó là nguy cơ rất cao về rông sét.
Do đó quý vị đừng quên chuẩn bị ô và áo mưa trước khi đi ra đường.
Đặc biệt là phải hết sức cẩn thận, đảm bảo an toàn khi có rông sét xảy ra.
Vâng, bảng nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành phố trên cả nước sẽ có ở phần cuối của chương trình.